Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 33 vào sáng ngày 16 tháng 4.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2020.
Buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản nhất trí với báo cáo về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2020 của Tổng thư ký Quốc hội.
Hai nội dung cần được giám sát đó là việc thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do.
Mà Việt Nam là thành viên và tình hình vi phạm pháp luật và tội phạm xâm hại trẻ em.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Các đại biểu tán thành với sự cần thiết sửa đổi luật nhằm thể chế hóa đường lối, chủ trương của Đảng.
Khắc phục những hạn chế bất cập của luật chứng khoán sau hơn 10 năm thi hành.
Qua đó tiếp tục hoàn thiện thể chế, ổn định môi trường pháp lý.
Bảo đảm sự phát triển bền vững, an toàn của thị trường chứng khoán.
Bảo vệ quyền cũng như là lợi ích hợp pháp của nhà đầu tư.